Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh Quốc hội Mỹ đang xem xét thực thi hay rút khỏi thỏa thuận, như tuyên bố của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Tuyên bố nêu rõ, Hội đồng Liên bang Nga khẩn cấp kêu gọi các thành viên Quốc hội Mỹ sử dụng mọi nguồn lực có thể để ngăn chặn tình hình cực kỳ nguy hiểm hiện nay.
Hội đồng cũng kêu gọi các cơ quan lập pháp ở Đức, Pháp, Trung Quốc, Anh và Liên minh châu Âu EU sử dụng tầm ảnh hưởng chính trị lớn của mình để bảo vệ thỏa thuận lịch sử trên.
Các thượng nghị sĩ Nga nhấn mạnh, việc thỏa thuận hạt nhân Iran mất hiệu lực sẽ hủy hoại các nỗ lực duy trì cơ chế không phổ biến vũ khí hạt nhân và cản trở việc giải quyết các vấn đề hạt nhân tương tự.
Trong vòng 60 ngày, Quốc hội Mỹ sẽ kết luận Iran có tuân thủ thỏa thuận hay không, từ đó quyết định có tái áp dụng các trừng phạt đối với Iran hay không.
Những sự kiện từ nay đến cuối tuần được coi là có tính chất quyết định đối với cuộc khủng hoảng chính trị tại Catalonia và Tây Ban Nha.
Khi vào ngày 21 tháng 10 vừa qua.
Thủ tướng Tây Ban Nha đã tuyên bố ý định giải tán chính quyền vùng Catalonia, nhưng quyết định còn phải được Thượng viện Tây Ban Nha xem xét vào cuối tuần này.
Vùng Catalonia được hưởng quyền tự trị trong Vương quốc Tây Ban Nha, có nghị viện và chính phủ riêng.
Tuy nhiên, Catalonia muốn trở thành một quốc gia độc lập.
Cuộc khủng hoảng bắt đầu khi Catalonia tổ chức trưng cầu ý dân và chỉ có 42% cử tri đi bầu, 90% trong số này ủng hộ Catalonia độc lập.
10 ngày sau đó, thủ hiến Catalonia.
Tuyên bố tách khỏi Tây Ban Nha theo một cách nói không rõ ràng.
Ngày 21 tháng 10, Thủ tướng Tây Ban Nha căn cứ một điều khoản trong hiến pháp.
Công bố kế hoạch bãi bỏ quy chế tự trị, thu hồi quyền hạn của chính quyền vùng tự trị và đặt vùng này dưới sự điều hành trực tiếp của chính phủ trung ương.
Nếu Thượng viện cho rằng quyết định của Thủ tướng Tây Ban Nha là hợp pháp, thủ hiến vùng Catalonia sẽ bị tước bỏ mọi quyền hạn vào ngay ngày hôm sau.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.